Bất kỳ nghi ngờ nào thông qua các triệu chứng, người bệnh cần đến gặp ngay các bác sĩ chuyên khoa tim mạch để được thăm khám, chẩn đoán bệnh kịp thời. Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sở hữu hệ thống máy móc nhập khẩu đồng bộ từ nước ngoài.
Cùng đội ngũ y bác sĩ đầu ngành về tim mạch là nơi thực hiện thăm khám tầm soát.
Và điều trị cho các bệnh nhân mắc bệnh lý tim mạch như bệnh mạch vành.
Nhồi máu cơ tim, suy tim, hẹp hở van tim.
Trung tâm có sự phối hợp chặt chẽ với các chuyên khoa khác.
Giúp chẩn đoán chính xác bệnh lý và đưa ra phác đồ điều trị phù hợp cho bệnh nhân.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.